Quan. Cùng với hệ sinh thái tự nhiên, trên địa bàn còn có nhà thờ tự Đức Thánh Quý Minh Đại Vương, là một trong ba vị tướng được triều đình phong tước, có sắc của vua ban cho Quý Minh là thượng đẳng thần. Năm 2010, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có quyết định bảo tồn và phát triển di sản văn hóa phi vật thể lễ hội Gò Chùa Hữu Liên vào ngày 13 tháng 3 âm lịch.
Đối với lễ hội này, xã đã phục dựng lại các nghi lễ, trò chơi diễn sướng dân gian, hoạt động bảo tồn loại hình văn hóa.
Đã thu hút đông đảo du khách thập phương đến tham dự và trải nghiệm du lịch tâm linh.
Hòa cùng cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ.
Bản sắc văn hóa độc đáo của các dân tộc.
Tại các làng bản, chúng ta còn được tận mắt chiêm ngưỡng vẻ đẹp nhà sàn bốn mái lợp ngói âm dương của người dân tộc Tày, dân tộc Dao sinh sống qua nhiều thế hệ.
Thay vào hình ảnh một xã vùng ba đặc biệt khó khăn của huyện Hữu Lũng.
Ngày nay, Hữu Liên được du khách gần xa biết đến với tên gọi làng du lịch cộng đồng.
Một điểm du lịch hấp dẫn với phong cảnh hữu tình và những trải nghiệm thú vị.
Trên địa bàn xã Hữu Liên có khu rừng đặc dụng Hữu Liên, diện tích 8.293 ha, nằm trên địa bàn của ba huyện Hữu Lũng, Chi Lăng và Văn Quan.
Khu rừng này có hệ sinh thái vô cùng đa dạng và phong phú, với những dãy núi đá vôi hiểm trở đã tạo nên cảnh quan đẹp, đặc sắc.
Toàn bộ diện tích rừng đặc dụng Hữu Liên được bảo tồn hệ sinh thái rừng, các loài quý, hiếm và cảnh quan môi trường.
Đây có thể coi là một thế mạnh phục vụ cho phát triển loại hình du lịch sinh thái.
Hàng năm, khu rừng này thu hút hàng chục đoàn với hàng trăm lượt người đến tham quan, khảo sát hệ sinh thái rừng đặc dụng. Nãy giờ thì chúng ta cũng đã đi được một cái đoạn đường khá là xa.
Mét rồi đấy anh Hiện nhỉ? Bây giờ chắc khoảng 500 mét nữa ra sẽ đến khu thác Ti. Vâng, thế thì cái khu vực mà chúng ta đang có mặt tại đây thì là thuộc khu vực nào của khu bảo tồn thiên nhiên Hữu Liên ạ?
Giới thiệu với Đức Minh là cái khu bảo tồn thiên nhiên Hữu Liên ấy là với diện tích là 8.293,4 ha, bao gồm 3 phân khu.
Phân khu bảo vệ nghiêm ngặt, phân khu phục hồi sinh thái và phân khu dịch vụ hành chính.
Trong đó cái hiện tại mình đang đứng ở đây là mình đang đứng ở phân khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Đức Minh cũng đã nghe thấy tiếng thác đang ở đâu đây rồi, thì liệu rằng là thác đang ở rất gần chúng ta đúng không ạ?
Như lúc đầu mình cũng đã giới thiệu với Đức Minh ấy, là từ cái đường lộ, đường ô tô đi được ấy, là vào đến chỗ thác khoảng hơn 1.500 mét.
Hiện tại cái quãng đường đi là mình chắc đi được khoảng hơn 1.000 mét rồi, khoảng 400 đến 500 mét nữa là mình sẽ vào đến cái thác đấy.
Vậy thì bây giờ anh em mình cùng tiếp tục hành trình để đến với thác Lân Ti anh nhé. Đúng rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vậy là vượt qua một đoạn đường rất là dài 1.500 m xuyên rừng.
Thì lúc này Đức Minh và anh Hiện ở đây đã có mặt tại thác Lân Ti.
Mặc dù thì cũng cảm thấy đôi chút mệt mỏi nhưng mà Đức Minh cảm thấy vô cùng xứng đáng.
Bởi vì thác Lân Ti ở đây rất là đẹp và mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thác Lân Ti.
Trong vùng lõi của rừng đặc dụng Hữu Liên có hàng động, các dòng thác, suối ngầm và các hồ ngập nước theo mùa.
Những dòng suối, thác này mang theo nguồn lợi thủy sản phong phú như cá suối, tôm, cua, tạo sinh kế cho nhân dân các vùng lân cận.
Đó là những nguồn lợi không phải nơi nào cũng có được.
Và đương nhiên, những dòng thác như thác Lân Ti đã tạo nên cảnh quan tuyệt đẹp.
Là điểm đến hấp dẫn để du khách tìm đến chiêm ngưỡng, thưởng ngoạn.
Em chào chị ạ.
Chị chào em.
Chị ơi, chị đang làm món ăn gì đấy ạ?
Chị đang làm cái món rau.

Để làm nên cái món ăn này thì chúng ta phải.
chuẩn bị những cái nguyên liệu như thế nào hả chị
Để làm nên cái món ăn này ấy, thì trước tiên thì chúng ta phải chọn cái rau dớn.
Rau dớn phải là rau dớn xanh.
Mới lại người ta họ hái buổi sớm ấy.
Thì cái rau nó mới ngon.
Thế còn để làm nên cái món ăn này thì nguyên liệu rất là nhiều.
Các em nhìn lên đây thì em đã thấy rồi.
Đó là món bột canh này.
Tương ớt này.
Đường, nước mắm.
Chanh, mì chính và.

Và cả ớt tươi nữa.
Các cái bước thực hiện của cái món nộm rau dớn này thì chúng ta sẽ bắt đầu như thế nào hả chị?
Để làm được cái món rau dớn mà xanh mà ngon ấy.
Thì trước tiên thì chúng ta phải.
Chọn rau dớn là ngon rồi này.
Mang về chúng ta rửa sạch sẽ.
Sau đó là để ráo nước.
Sau đó là mình sẽ.
Bắc nước lên bếp đi.
Cho một chút muối vào đấy.
Sau đó là khi mà sôi lên ấy.
Thì bắt đầu là mình thả rau dớn xuống.
Bước tiếp theo nữa là mình sẽ.
Lấy cái nước lọc của mình ấy.

Khi mà nước rau dớn.
Nó sủi lên.
Thì bắt đầu là chúng ta sẽ vớt ra.
Cái nước nguội đấy.
Để khi nào nó.
Hết cái độ nóng đi ấy.
Thì chúng ta sẽ vớt cái rau dớn này ra.
Để cho nó ráo nước.
Khi ráo nước rồi.
Thì chúng ta sẽ tiến hành.
Là chúng ta sẽ làm món nộm.
Bây giờ thì Đức Minh cũng rất muốn là được.
Chị hướng dẫn một vài cái công đoạn.
Để làm nên cái món nộm rau dớn này được không ạ?
Sau khi đã trải qua các bước sơ chế.
Rau dớn được cho vào bát.
Rồi tiến hành trộn các loại gia vị.
Trước tiên, chúng ta cho bột canh.
Hạt nêm, nước mắm trộn đều.
Để khoảng 5 phút.
Tiếp theo, thêm mì chính, đường.
Đảo tiếp và cũng để khoảng 5 phút.
Sau đó chúng ta thêm chút tương ớt.
Và nên chọn ớt xanh.
để tạo vị cay cho món nộm.
Sau khi đã ủ khoảng 15 phút.
Để các gia vị ngấm vào rau.
Chúng ta vắt thêm chanh.
Để cho rau nộm có được màu xanh bắt mắt.
Rồi trộn đều, cho ra đĩa.
Và cuối cùng là rắc thêm lạc để thưởng thức.
Vậy là chúng ta đã hoàn thành được một đĩa rau dớn.
Để làm nên một cái đĩa rau dớn.
Tuy nhỏ như thế này thôi.
Nhưng mà cũng phải trải qua rất là nhiều công đoạn.
Và nó thể hiện sự tinh tế và khéo léo.
Của người phụ nữ dân tộc Tày.
Tại nơi đây.
Rau dớn được chế biến.
Thành nhiều món ăn khác nhau.
Như xào tỏi, xào lá đu đủ.
Nộm lạc, luộc, nấu canh.
Nhưng được ưa chuộng hơn cả.
Chính là món nộm rau dớn.
Quý vị thân mến, khi đến với làng du lịch cộng đồng.
Hữu Liên thuộc huyện Hữu Lũng.
Thì chúng ta không chỉ được đắm mình trong không khí trong trẻo mát lành.
Mà còn được thưởng thức những món đặc sản.
Thơm ngon trứ danh.
Và một trong số đó chính là loại bánh bí ngô độc đáo.
Và trải nghiệm làm bánh bí ngô.
Là một hoạt động hết sức thú vị khi đến với làng du lịch cộng đồng Hữu Liên.
Vâng thưa cô.
Để làm nên cái món bánh bí ngô này.
Thì chúng ta cần phải chuẩn bị những cái nguyên liệu như thế nào ạ?
Đầu tiên là phải.
Làm bằng quả bí này.
Xong rồi mình chọn những bí, những quả nào mà.
Nó bình thường.
Nó không to quá, không nhỏ quá.
Mà cái màu đó là mình phải lấy cái màu đỏ.
Bột gạo nếp.
Gồm có đường hoa mai và lạt.
Như lá chuối.
Tại sao chúng ta lại phải dùng đường hoa mai?
Thay vì là dùng đường kính trắng thông thường ạ.
Dùng theo đường kính.
Cũng được, nhưng mà đường hoa mai là nó có cái màu đỏ.
Thế mình trộn vào theo cái này là nó cũng đẹp.
Và cái độ ngọt nó cũng là đậm hơn.
Để làm nên cái món bánh bí ngô này.
Thì chúng ta cần phải trải qua những cái công đoạn như thế nào?
Bánh bí ngô đầu tiên là.
Quả bí là mình bóc đi.
Xong rửa băm.
Nhỏ xong cho vào.
Cho lên đầu.
Chín đi xong cho đổ ra là.
Cho ra cái chậu ấy, trộn đường vào.
Xong là để qua hơi nguội.
Mình trộn bột nếp vào xong bắt đầu là mình nhào.
Xong là mất.
Xong rồi gói được xong cho lên đồ.
Nghe chừng là để làm nên cái món bánh bí ngô này.
Thì cũng không quá khó đâu ạ.
Và bây giờ thì cháu cũng rất muốn là được cùng cô.
Thực hiện các cái công đoạn làm nên cái món bánh này có được không ạ?
Cô hướng dẫn cháu cô nhé.
Bây giờ cô cháu mình bắt đầu làm ạ.
Bí ngô hay còn gọi là bí đỏ.
Sau khi sơ chế.
Sẽ được thái nhỏ.
Rồi cho lên chõ đổ trong khoảng 15 đến 20 phút.
Đến khi chọc đũa vào thấy bí mềm là được.
Bí đồ xong.
Bỏ ra chậu.
Rồi thêm đường hoa mai.
Rồi trộn đều.
Để nguội trong khoảng 8 đến 10 phút.
Sau khi bột đã nguội.
Chúng ta cho thêm bột gạo nếp.
Không nên cho quá nhiều bột một lúc.
Mà nên cho một lượng vừa phải.
Để vừa nhào vừa thêm bột.
Đến khi bột mềm, dẻo và vàng đều.
Không dính tay nữa là được.
Để bột bánh không bị dính tay.
Nên cho một lớp mỡ khi nhào bột.
Khi bột đã đạt yêu cầu.
Chúng ta tiến hành gói bánh bằng lá chuối.
Nên cho từ 2 đến 3 lá.
Lá nhỏ để trong.
Lá to để ngoài.
Bột bánh.
Nặn viền tròn.
Đặt lên hai lớp lá.
Rồi cuộn tròn, chít hai đầu.
Sao cho vuông vắn.
Rồi tiến hành buộc lạt.
Công đoạn gói bánh tưởng chừng đơn giản.
Nhưng với những người không thường xuyên vào bếp như tôi.
Thì cũng đã phải loay hoay khá lâu.
Cái cầm hai cái dây rúm vào nhau.
Mình vắn đi là được rồi.
Cái ván.
Thấy nó hắc chắc.
Xong rồi cài vào.
Cứ cài kéo thẳng sang đấy nó không. Vâng.
Thưa quý vị và các bạn.
Dưới sự hướng dẫn của cô Luyên ở đây.
Thì Đức Minh cũng đã có được một chiếc.
Bánh bí ngô tự tay Đức Minh gói.
Mặc dù là phải.
Nhờ đến sự trợ giúp của cô rất là nhiều.
Nhưng mà Đức Minh cũng vẫn rất là loay hoay.
Nhưng mà dù sao thì cũng đã có được một thành phẩm cho riêng mình.
Và Đức Nguyên cảm thấy rất là vui.
Rất là phấn khích với cái sản phẩm này của mình.
Bánh sau khi đã được buộc lạt dọc thân bánh.
Sẽ được gói thêm 3 vòng lạt ngang thân bánh.
Để khi đồ bánh được chắc.
Khi buộc lạt xong.
Bánh được cho vào chõ.
Đồ trên bếp khoảng.
xếp vào đây
Phút. Xếp vào đây.
xôi rồi cho đây
Sôi cho đây.
Trong lúc chờ bánh bí đỏ chín.
Tôi được chứng kiến và tham gia trải nghiệm.
Giã bánh dày cùng người dân Hữu Liên.
Đáng chú ý.
Thực hiện công việc này.
Là những người phụ nữ.
thay vì đàn ông như những nơi khác.
Với một người không thường xuyên vận động nặng như tôi.
Thì công việc này tốn khá nhiều sức.
Nhưng cũng đem lại niềm vui, sự phấn khích không nhỏ.
Cùng với bánh bí ngô.
Chiếc bánh dày được làm từ lá cầm.
Với màu đỏ đẹp mắt.
Hương vị thơm ngon.
Là một thứ quà quê thơm thảo.
Thiết đãi thực khách phương xa.
của người dân hữu liên